Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam thi hành lệnh khám xét khẩn cấp, tạm giữ hình sự đối với Bùi Nguyên Thái Ngọc và Nguyễn Hồng Vương cùng trú tại huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi để điều tra về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi và Công an huyện Nghĩa Hành giải cứu cho bé sinh năm 2009 trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Khi cháu đang bị Vương yêu cầu đi phục vụ khách tại cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn xã Hành Minh, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi. Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận nạn nhân trước đây phục vụ trong các cơ sở kinh doanh karaoke tại thị trấn Hương An, huyện Quế Sơn do Ngọc quản lý.
Qua trao đổi thỏa thuận, Vương và Ngọc thống nhất mua bán cháu với giá 38 triệu đồng.
Được biết, quá trình làm việc, nạn nhân thường xuyên bị đánh đập, đe dọa, ép buộc phải phục vụ tại cơ sở kinh doanh karaoke.
Trong tháng 4 năm 2023, Ngọc còn chuyển giao một nhân viên nữ quê tỉnh Quảng Ngãi cho Vương với giá 20 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ 5 điện thoại di động, một máy tính xách tay, một đầu ghi camera, ba căn cước công dân, một thẻ ngân hàng và một số đồ vật tài liệu có liên quan.